Và từ đó mình có thể giúp đỡ bệnh nhân, giúp đỡ bằng cái công sức của mình, bằng cái quá trình học tập của mình.
Thì em nghĩ đó là một cái hành trình cũng khá là gian nan.
Nhưng đó là một cái hành trình cao đẹp mà em nghĩ em có thể làm được với cái lứa tuổi của mình.
Mỗi lần nhận được thư cảm ơn của phòng công tác xã hội Bệnh viện Chợ Rẫy.
Đoàn Lục Nghi đều cảm thấy hạnh phúc vô cùng bởi dòng chữ.
Nối nhịp sống, chở niềm tin được gắn tại phòng.
Thông điệp tuy ngắn nhưng vô cùng sâu sắc.
Ý nghĩa về tinh thần tương thân tương ái của các y bác sĩ nói riêng và cả cộng đồng nói chung.
Đó chính là động lực thôi thúc Đoàn Lục Nghi muốn đóng góp nhiều.
Và nhiều hơn nữa những hoạt động của bản thân cho bệnh nhân khó khăn, dù là rất nhỏ.
Chính vì vậy, mỗi ngày thực hành lâm sàng tại bệnh viện của Nghi là một ngày hết sức có ý nghĩa.
Vì ở đó em có sự chia sẻ và đồng cảm với nỗi đau của những người bệnh.
Những người đang đối mặt với nhiều khó khăn.

Con đường ở phía trước còn dài và ngày một khó khăn hơn.
Nhưng Nghi tự nhủ sẽ cố gắng hết sức của mình.
Tích góp thật nhiều kiến thức bổ ích để có thể áp dụng cho mai sau.
Vâng, chúng ta có quyền tin rằng Đoàn Lục Nghi sớm trở thành một bác sĩ giỏi chuyên môn và giàu lòng nhân ái.